Làm sao để phát triển đô thị thông minh theo kinh nghiệm học hỏi từ các nước phát triển, trong đó có Hàn Quốc?
Đây là chủ đề đã được thảo luận cùng với các chuyên gia hàng đầu đến từ Hàn Quốc.
Vừa được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh và Long An.
Hội thảo mang đến những kinh nghiệm mang tính thực tiễn cao của quốc gia đứng thứ ba trên thế giới.
Và dẫn đầu khu vực châu Á về Smart City.
Với những ứng dụng quy hoạch và phát triển khu đô thị sáng tạo tương tác cao phía đông tp hcm.
Cũng như phát triển vận hành mô hình khu đô thị công nghiệp, nông nghiệp thông minh tại Long An.
Góp phần tích cực trong việc phát triển bền vững và phát huy vai trò liên kết vùng Đông và Tây Nam Bộ của tỉnh.
Sự đồng thuận của chính quyền, sự tham gia tích cực của doanh nghiệp đồng hành cùng các dự án phát triển đô thị thông minh.
Đang tạo nên sự thúc đẩy mạnh mẽ, đặt nền móng cho những thành phố có tính kết nối và vận hành tối ưu.
Bền vững, xoay quanh hạt nhân là con người tại thành phố Hồ Chí Minh và Long An nói riêng, các tỉnh phía Nam nói chung.
Smart City, đô thị thông minh sẽ không còn là một khái niệm xa vời.